Không chỉ giúp nâng cao thể trạng bị suy nhược mà còn hỗ trợ những người mắc bệnh nan y nâng cao sức đề kháng.
Do đó lâu nay đông trùng hạ thảo được nhiều người xem như thần dược và dù có giá bán rất cao nhưng vẫn săn lùng tìm mua.
Nắm bắt tâm lý này, thị trường đông trùng hạ thảo đang thực sự trăm hoa đua nở với nhiều chủng loại khác nhau.
Tuy nhiên, do việc quản lý chất lượng của đông trùng hạ thảo chưa có những quy định, quy chuẩn cụ thể về hàm lượng.
Khiến không ít người bị lừa, thậm chí tiền mất tật mang.
Chào đón quý vị và các bạn đến với Alo 389 tuần này trên INTV.
Chỉ cần gõ từ khóa đông trùng hạ thảo thì đã có đến 10 triệu kết quả xuất hiện.
Với vô vàn lời quảng cáo, giao bán loại thần dược này từ rất nhiều cơ sở khác nhau.
Khiến người tiêu dùng như lạc vào một ma trận.
Thị trường nó có quá nhiều những cái nhãn hàng đông trùng hạ thảo khác nhau.
Nhập khẩu cũng có này, trong nước cũng có này, mà trong khi trong nước thì nó lại có rất nhiều những cái nhãn hàng khác nhau nữa.
Từ những cơ sở nuôi trồng nhỏ lẻ đến những cái đơn vị mà những cái công ty lớn ấy.
Thì khiến mình nó rất là băn khoăn, cũng rất là hoang mang là không biết làm thế nào để lựa chọn được một cái sản phẩm đông trùng hạ thảo uy tín chất lượng.
Quả thực là với cái thị trường hiện nay.
Tôi thấy rất là nhiều cái sản phẩm đông trùng hạ thảo quảng cáo.
Người dùng khó khăn để lựa chọn ra đúng một cái sản phẩm thực sự tốt cho gia đình.
Sức khỏe gia đình mà với cái giá cả hợp lý nữa.
Tôi biết đến đông trùng hạ thảo cũng lâu rồi.
Qua phim ảnh về nhà tôi cũng hay xem những phim Trung Quốc thì cũng biết.
Nó là một loại thực phẩm quý.
Nhưng mà trước kia thì mình cứ nghĩ là nó vì nó quý như vậy.
Trước kia toàn vua chúa dùng nên là nghĩ là nó rất đắt.
Nên là gia đình tôi cũng quan tâm nhưng mà cũng nghĩ là mình chưa có khả năng để mua.
Còn trên các trang mạng xã hội.
Cũng chỉ với từ khóa đông trùng hạ thảo.
Đã xuất hiện hàng ngàn các trang bán hàng, giao bán sản phẩm này.
Thậm chí có hẳn những group chợ đông trùng hạ thảo.
Một số trang mạng còn bán những sản phẩm thực phẩm chức năng có thành phần đông trùng hạ thảo.
Không chỉ có vô vàn những loại sản phẩm liên quan đến vị thuốc bổ này.
Mà giá của loại sản phẩm này cũng được hét lên trời.
Có những nơi giá lên tới hàng tỷ đồng một kg.
Một vài năm gần đây.
Mặc dù nhiều đơn vị đã nghiên cứu thành công việc nuôi cấy đông trùng hạ thảo trong phòng thí nghiệm.
Nhưng với tâm lý chuộng hàng ngoại.
Có nguồn gốc tự nhiên.
Thị trường đông trùng hạ thảo được quảng cáo là thu hái tự nhiên.
có xuất xứ từ nepal bhutan tây tạng
vẫn rất được ưa chuộng
Chủ cửa hàng nhanh chóng giới thiệu cho chúng tôi về đông trùng hạ thảo.
Và những chế phẩm từ đông trùng hạ thảo.
Hiện được bày bán tại cửa hàng.
Theo đó, đông trùng hạ thảo.
Tùy theo phẩm chất.
Sẽ được chia thành loại A, loại B.
Tương đương với mức giá dao động khoảng 1 tỷ đồng một kg.
Con không nguyên chất thế thì.
nó sẽ có trọng lượng nhỏ nhất là mười gram

hoặc là mười bốn triệu năm trăm linh
cũng là mười gram

500 hoặc là 14 triệu 500 cũng là 10 gram hoặc là 17 triệu 500.
Nhưng con khác nhau.
Tính ra một cân là bao nhiêu? Một cân.
ít nhất là hơn một tỷ
Vì nó là con của Trung Quốc.
Con thiên nhiên.
Không phải là.
Nó không giống như Việt Nam mình.
Một là sợi là nhộng trùng thảo.
Ví dụ Việt Nam mình có hai cái giống như kiểu.
Con nhộng gọi là nhộng trùng thảo.
Hoặc là những cái sợi là gọi là sợi lấm.
Chứ còn đây nó là đông trùng hạ thảo.
Còn tại phố Lãn Ông, Hà Nội.
Được biết đến là chợ thuốc đông y lớn nhất thủ đô.
Nhóm phóng viên.
Dễ dàng hỏi mua đông trùng hạ thảo.
Ở bất kỳ cửa hàng nào.
Tại cửa hàng này.
Người đàn ông thu hút chúng tôi.
Bằng khả năng cung cấp số lượng lớn.
Lên đến hàng kg.
Nếu có nhu cầu cùng xuất xứ nguồn hàng.
Từ quê hương của nó.

Cháu mua phải cái hàng ấy rồi. Hàng của.
Nepal rồi. Là sao ạ? Cái hàng ở vùng khác.

Phải khẳng định.
Việc các cửa hàng giao bán đông trùng hạ thảo tự nhiên.
Với số lượng lớn là không thể.
Bởi loài nấm này ở ngoài tự nhiên.
Đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng.
Một số quốc gia như Nepal.
Đã phải thu hẹp thời gian cho phép khai thác.
Trên thực tế, không ít người bán cũng thừa nhận.
Chất lượng nguồn hàng là không ổn định.
Và tồn tại không ít những sản phẩm kém chất lượng.
Nó bị ngấm nước này. Hoặc là bị rã, hoặc là có thể những con đông trùng hạ thảo nó còn làm bằng cao su, nó còn đẹp hơn những con thật rất là nhiều. Tại vì bên Trung Quốc họ cũng thi thoảng hay mang bọn chị xem ấy, những con làm bằng cao su nó đẹp rất là đẹp luôn, đều đẹp, nhưng mà khi ăn ăn có thể có những người phát hiện ra.
Khi mà trên thị trường đang có quá nhiều.
Các sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Từ nhập khẩu đến sản xuất trong nước.
Thì để lựa chọn đông trùng hạ thảo.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng không phải là điều đơn giản.
Đặc biệt, khi hiện nay.
Những quy định quy chuẩn về sản phẩm này.
Cũng đang là một dấu hỏi lớn.
Hiện nay, dưới góc độ quản lý.
Thì Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Vẫn cấp phép cho các sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Vì sản phẩm này.
Nằm trong danh mục thực phẩm chức năng.
Tuy nhiên, nguyên tắc là sản phẩm phải có.
Cơ sở khoa học chứng minh công dụng.
Thì mới được cấp giấy chứng nhận.
Hơn nữa, đông trùng hạ thảo cũng có những tác dụng nhất định.
Và được Đông y công nhận từ lâu nay.
Theo quy định, doanh nghiệp phải có.
Phiếu kiểm nghiệm đánh giá hàm lượng.
Chất adenosine và cordycepin.
Để đánh giá sản phẩm đó có được gọi là.
Đông trùng hạ thảo hay không.
Có bao nhiêu phần trăm thì được gọi là.
Đông trùng hạ thảo.
Tuy nhiên, việc xác định còn gặp khó khăn.
Vì hiện chưa có quy định về hàm lượng nhộng trùng.
Nên chưa đủ cơ sở để xác định.
Từng loại sản phẩm, thế nào là đông trùng hạ thảo?
Cái tên đông trùng hạ thảo.
Là do kể cả đề tài của Bộ Khoa học Công nghệ.
Công nhận cái Cordyceps.
Militaris là đông trùng hạ thảo.
Thế cho nên là các nhà sản xuất.
Người ta cứ dựa vào con như thế.
Thì gọi là đông trùng hạ thảo.
Tôi cho đấy là lừa đảo nhân dân.
Nhân dân mua hàng triệu bạc.
Nhưng mà sự thực lại không phải đông trùng hạ thảo thật.
Chỉ là nhộng trùng thảo.
Chứ không phải là đông trùng hạ thảo.
Cải tổ lại cái tên, gọi cho nó đúng.
Đông trùng hạ thảo.
Còn Nhậm Trùng Thảo.
Cái đó người ta có thể nuôi cấy.
Nó lên như rơm, vàng như rơm.
Cho nên nó là loại nấm dược liệu.
Phải quản lý như cây thuốc.
Của Bộ Y tế quản lý thì mới được.
Khi mà người ta nhầm lẫn.
Vì người ta chỉ gọi là Cordyceps thì người ta nghĩ rằng.
Đó là đông trùng hạ thảo.
Thì bắt đầu từ cái việc là Cordyceps đó.
Thì người ta gọi nó là đông trùng hạ thảo.
Nhưng mà bản chất nó không phải đơn thuần.
Thì cái sự nhầm lẫn này.
Có thể là vô tình ở trong khoa học.
Có thể là cố ý.
Thế nhưng nói chung là chúng ta phải nên.
Phân biệt lại cho rõ ràng hai loài khác nhau.
Và hai cái tên đó là phải khác nhau.
Để tránh cho người tiêu dùng bị nhầm lẫn.
Thì người ta cứ nghĩ rằng.
Sao đông trùng hạ thảo tôi mua lại rẻ thế này?
Hiện nay thì tôi nghĩ rằng là quản lý.
Đông trùng hạ thảo và dõng trùng thảo này là.
Một vấn đề.
Tương đối là nan giải.
Bởi vì cái đông trùng hạ thảo bản chất nó không có ở Việt Nam.
Mà nó chỉ có ở Trung Quốc.
Một số nước ví dụ như Bhutan hay Nepal.
Nó mọc ở những vùng cao nguyên rất là lạnh.
Thế thì ở trong.
Dược điển Trung Quốc thì nó cũng quy định.
Đông trùng hạ thảo là cái gì?
Rất là rõ ràng, có tiêu chuẩn, có phương pháp kiểm nghiệm.
Thế còn Việt Nam thì chúng ta là.
Dược điển của chúng ta không có cái vị thuốc này.
Cho nên là chúng ta không có quy định.
Và do đó là cái việc quản lý mà khi mà chưa có dược điển.
Thì là thôi nó thuộc về mặt hàng nông sản.
Coi là nó nông sản.
Và coi là nông sản thì có thể là.
Chúng ta sản xuất hoặc kinh doanh.
Nó ở mức độ nông sản.
Hiện nay trên thị trường có nhiều sản phẩm.
Thực phẩm chức năng quảng cáo có thành phần.
Đông trùng hạ thảo. Theo quy định.
Bắt buộc thương nhân khi sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực này.
Cần thực hiện thủ tục công bố chất lượng.
Trước khi đưa sản phẩm ra thị trường.
Để mua đúng loại sản phẩm chất lượng.
Thì người tiêu dùng khi mua sản phẩm.
Có thể yêu cầu người bán cung cấp bản tự công bố này.
Theo các quy định pháp luật.
Hồ sơ công bố bao gồm.
Bản công bố tiêu chuẩn sản phẩm.
Bản thông tin chi tiết sản phẩm.
Giấy chứng nhận lưu hành tự do.
Hoặc chứng nhận y tế hoặc tương đương.
Đối với thực phẩm chức năng nhập khẩu.
Chứng chỉ phù hợp tiêu chuẩn.
HACCP hoặc ISO 22001.
Hoặc tương đương nếu có.
Kết quả kiểm nghiệm sản phẩm trong vòng 12 tháng.
Có đủ chỉ tiêu theo quy định.
Kế hoạch giám sát định kỳ.
Kế hoạch kiểm soát chất lượng.
Đối với thực phẩm chức năng sản xuất trong nước.
Mẫu nhãn sản phẩm.
Nội dung nhãn sản phẩm.
Nội dung nhãn phụ sản phẩm.
Mẫu sản phẩm.
Giấy đăng ký kinh doanh.
Có đăng ký ngành nghề kinh doanh thực phẩm chức năng.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đối với những đối tượng phải cấp.
Thông tin, tài liệu khoa học.
Chứng minh về tác dụng của mỗi thành phần tạo nên chức năng đã công bố.
Báo cáo thử nghiệm hiệu quả.
Về công dụng của sản phẩm thực phẩm.
Đối với sản phẩm mới.
Lần đầu tiên đưa ra lưu thông trên thị trường.
Đối với thực phẩm chức năng sản xuất trong nước.
Trước việc đông trùng hạ thảo trong tự nhiên.
Ngày càng hiếm và đắt đỏ.
Trong khi đó, lĩnh vực công nghệ sinh học không ngừng phát triển.
Nên nhiều nước trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam.
Đã nuôi cấy thành công nấm đông trùng hạ thảo nhân tạo.
Giúp nhiều người có thể tiếp cận được loại dược liệu quý giá này.
Để bồi bổ sức khỏe và chữa bệnh.
Với sự ra đời của Trung tâm Nghiên cứu Đông trùng Hạ Thảo.
Và dược liệu quý.
Thì những sản phẩm đông trùng như thế này.
Đã nhanh chóng được bán ra ngoài thị trường.
Người tiêu dùng có thể được tiếp cận.
Với những cái sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và giá cả hợp lý hơn.
để tự hào
Hiện tại chưa có một cái cơ sở nào là chuẩn.
Thế nào gọi là đông trùng hạ thảo?
Thế gọi là nấm đông trùng hạ thảo.
Hay là gọi là.
Nấm đông trùng.
Tức là cái tên nó rất là khác nhau.
Nguồn gốc ban đầu từ tự nhiên.
Đó là từ một loài côn trùng.
Rồi được ký sinh bởi loài nấm.
Và mùa đông.
Thì là côn trùng.
Mùa hè là thảo, là nấm.
Thế thì khi mà chúng tôi.
Làm thì chúng tôi cũng phải mô phỏng vào đó. Cơ chất của chúng tôi bắt buộc phải có bột nhộng tằm, gạo nứt, nước cốt dừa.
Thì nó là hoàn toàn mô phỏng cái phần con côn trùng.
Thế thì theo tôi về tên gọi và cần phải thống nhất những cái hoạt động như vậy thì nên gọi là đông trùng hạ thảo.
Thế còn nếu như nhưng mà chúng ta phải đưa ra một cái quy chuẩn là hàm lượng cordycepin là bao nhiêu.
Thì được như vậy, hàm lượng adenosine là bao nhiêu?
Thì cũng có phải có quy chuẩn như vậy thì mới đảm bảo được quyền lợi của những người làm.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, rõ ràng hiện nay lợi dụng đặc tính quý hiếm của đông trùng hạ thảo.
Đã và đang tồn tại trên thị trường một bộ phận không nhỏ hàng giả kém chất lượng, có nguồn gốc mập mờ.
Được bán với giá thành rất cao, gắn cho những công dụng tuyệt vời.
Nhằm trục lợi từ nhóm đối tượng có nhu cầu bồi bổ sức khỏe, thu nhập cao hoặc sử dụng làm quà biếu.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cần phải hết sức lưu ý khi chọn mua sản phẩm này.
Đông trùng hạ thảo trong tự nhiên là rất hiếm và rất khó khăn để mua.
Vì vậy cần cảnh giác với những cửa hàng quảng cáo nguồn hàng có nguồn gốc tự nhiên.
Quý vị cũng cần lựa chọn những cơ sở nuôi trồng uy tín đã được cấp chứng nhận.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.